Mới đây vào chiều ngày 25 tháng 3, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang đã tuyên án tử hình.
Đối với bị cáo Nguyễn Thanh Triều, tức Triều Điên, 26 tuổi, ngụ tại thành phố Mỹ Tho.
Về tội giết người và cố ý gây thương tích. Những bị cáo còn lại trong vụ án nhận mức án.
Từ 3 năm 6 tháng tù đến 10 năm tù về các tội cố ý gây thương tích và gây rối trật tự công cộng.
Theo cáo trạng, Thạch Trung Nghĩa và Dương Minh Nhật xảy ra mâu thuẫn nên hẹn nhau.
Đến quán karaoke XO ở xã Đạo Thạnh, thành phố Mỹ Tho giải quyết.
Khoảng 0 giờ 30 ngày 17 tháng 3 năm 2021, Thạch Trung Nghĩa, Nguyễn Thanh Triều.
Cùng một số người khác hát tại tầng 1 của quán karaoke xo.
Lúc này Nguyễn Thanh Hải tức Hải Bạch ngụ tại thành phố Mỹ Tho.
Nhật và một số đối tượng đến quán xảy ra xô xát, đánh nhau, bắn nhau với nhóm đối tượng của Triều Điên.
Triều cầm súng bắn về phía nhóm của Hải Bạch, nhóm của Hải cũng dùng súng bắn ngược lại.
Trong lúc xô xát, Hải bị Triều bắn trúng tử vong.
Trước đó vào năm 2022, Tòa án Nhân dân tỉnh Tiền Giang xét xử sơ thẩm vụ án.
Tuyên phạt Nguyễn Thanh Triều mức án tù chung thân về tội giết người.
5 năm tù về tội cối gây thương tích, tổng hình phạt là tù trung thân.
Các bị cáo còn lại nhận mức án từ 2 đến 7 năm tù.
Sau khi hội đồng xét xử tuyên án, bạn bè của các bị cáo tiếp tục nổ súng bắn nhau.
Trước trụ sở Tòa án dân tỉnh Tiền Giang.
Sau đó Tòa án nhân dân cấp cao tại tp hcm xét xử phúc thẩm vụ án.
Và cho rằng cấp sơ thẩm vi phạm tố tụng nghiêm trọng.
Chưa tìm được vật chứng quan trọng của vụ án là khẩu súng dùng để bắn chết Hải.
Án sơ thẩm thể hiện bị cáo Triều khai vứt súng xuống sông để phi tang.
Ngoài ra trong quá trình điều tra chưa thực nghiệm điều tra.
Chưa xác định rõ người trực tiếp gây ra cái chết cho Hải.
Trường hợp xác định rõ bị cáo Triều là người trực tiếp gây ra cái chết cho Hải.
Thì mức án trung thân là chưa tương xứng.
Tòa phúc thẩm còn đề nghị xem xét khởi tố bổ sung một số người liên quan khác.
Vì các vấn đề trên, Tòa án dân cấp cao tuyên hủy toàn bộ bản án sơ thẩm để điều tra xét xử lại.
Trước đó vào khoảng 0 giờ 45 phút ngày 17 tháng 3 năm 2021.
Hai nhóm thanh niên xảy ra mâu thuẫn dẫn đánh nhau tại quán karaoke XO.
Nằm trên đường Nguyễn Minh Đường thuộc xã Thanh Đạo, thành phố Mỹ Tho.
Trong lúc đánh nhau, Nguyễn Thanh Hải, tức Hải Bạch, 32 tuổi.
Ngụ tại phường 2 thành phố Mỹ Tho, bị một thanh niên dùng vật giống súng bắn trúng.
Hải được đưa vào bệnh viện cấp cứu nhưng đã tử vong.
Ba người khác gồm Đinh Tuấn Kiệt 24 tuổi, Nguyễn Tấn Quốc Anh 22 tuổi.
Và Nguyễn Thanh Triều, 24 tuổi, bị thương, được đưa vào bệnh viện cấp cứu.
Trong đó một người cấp cứu tại bệnh viện Chợ Rẫy, tp hcm do bị trúng đạn.
Nhận được tin báo, Công an tỉnh Tiền Giang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ liên quan.
Khám nghiệm hiện trường, điều tra nguyên nhân vụ việc.
Tại hiện trường, cảnh sát thu giữ được nhiều vỏ đạn ở trong phòng và ngoài đường.
Theo kết quả khám nghiệm tử thi, Hải Bạch chết do mất máu cấp.
Vết thương xuyên thấu ngực trái, thủng thùy bên phổi trái.
Đến chiều ngày 17 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Đã mời 35 người đến làm việc để phục vụ điều tra vụ nổ súng trước quán karaoke XO.
Khiến một người chết, ba người bị thương.
Qua test nhanh 35 người nói trên, cảnh sát phát hiện có 20 người dương tính với ma túy.
Đến ngày 19 tháng 3, cơ quan cảnh sát điều tra công an tỉnh Tiền Giang.
Đã khởi tố vụ án giết người liên quan đến vụ nổ súng tại quán karaoke XO.
Thành phố Mỹ Tho làm một người chết, ba người bị thương.
Cơ quan cảnh sát điều tra đã khởi tố bị can đối với Trần Quang Quốc Bảo.
Tự Bảo Em, 18 tuổi và Nguyễn Thanh Triều, 23 tuổi, cùng ngụ tại thành phố Mỹ Tho.
Ngoài ra, công an đã mời làm việc với nhiều đối tượng khác.
Trong đó có 5 đối tượng chủ chốt trong vụ án này.
Sáng ngày 26 tháng 3.
Thông tin từ Viện Kiểm sát nhân dân.
Tỉnh Đắk Lắc cho biết, đơn vị vừa phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
và lệnh tạm giam đối với Trần Đăng Phi.
Sinh năm 1995, trú tại xã Hội Sơn, huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Về tội giết người theo quy định tại điều 123 Bộ luật Hình sự.
Trước đó vào khoảng 11 h 30 phút ngày 22 tháng 2.
Tại nhà nghỉ SP, xã Ia Riêng, huyện Mờ Rắc, tỉnh Đắk Lắk.
Phát hiện bên trong phòng nghỉ có một đôi nam nữ gồm Trần Đăng Phi.
Và TNNIN sinh năm 2006, trú tại huyện Mờ Rắc.
Đang nằm bất động trên giường, trên người có nhiều thương tích.
Được biết tại thời điểm xảy ra vụ việc, N đang học lớp 12 tại huyện Mờ Rắc.
Ngay sau đó mọi người đã đưa các nạn nhân đi cấp cứu.
Nhưng N đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Riêng Phi được cấp cứu điều trị tại Bệnh viện Đa khoa vùng Tây Nguyên.
Qua đấu tranh, Phi khai nhận từ cuối năm 2000.
Giữa Phi và N có mối quan hệ quen biết, nảy sinh tình cảm.
Sau đó nhiều lần Phi đã từ tỉnh Nghệ An vào huyện Mờ Rắc để thăm N.
Trước Tết Nguyên đán 2024, giữa Phi và N xảy ra mâu thuẫn và chia tay.
Ngày 21 tháng 2 năm 2024, Phi vào đến huyện Mờ Rắc.
Và thuê phòng nghỉ tại nhà nghỉ SP để thăm N.
Sáng hôm sau, sau khi nhận tin nhắn rủ N đến nhà nghỉ SP.
Phi đã đến tiệm tạp hóa gần nhà nghỉ mua hai con dao.
Để nhằm mục đích sử dụng để cắt đồ ăn khi dẫn N đi chơi.
và mua thêm nhiều đồ dùng khác.
Khoảng 6 giờ 30 phút ngày 22 tháng 2.
N điều khiển xe mô tô đến nhà nghỉ SP cùng Phi đi ăn sáng rồi quay lại phòng nghỉ.
Trong quá trình nói chuyện, giữa Phi và N nảy sinh mâu thuẫn.
Vì nói chuyện tình cảm không thể đến được với nhau.
Trong lúc tranh cãi, Phi cầm con dao Thái Lan đâm một nhát trúng vào vùng ngực của N.
Tiếp đó Phi rút dao từ ngực của N rồi tự đâm hai nhát trúng vào vùng ngực và bụng của mình.
Sau đó Phi lấy điện thoại của N.
Gọi điện thoại cho bạn thân của N đến phòng trọ để đưa N đi cấp cứu.
Ngay sau đó, công an xã Ia Riêng và một số người phát hiện sự việc.
Đưa N đến trung tâm y tế huyện Mờ Rắc để cấp cứu.
Nhưng nạn nhân đã tử vong trên đường đi cấp cứu.
Phi còn khai nhận vào năm 2016 đã bị Tòa án nhân dân huyện Anh Sơn, tỉnh Nghệ An.
Xử phạt 18 tháng tù nhưng cho hưởng án treo về tội môi giới mại dâm.
Năm 2017, Phi tiếp tục bị Tòa án nhân dân huyện Anh Sơn xử phạt 18 tháng tù về tội.
Tàng trữ trái phép chất ma túy.
Đến tháng 6 năm 2021, Phi chấp hành xong hình phạt tù.
Ngày 13 tháng 3, thông tin từ Công an huyện Cư Kuin, tỉnh Đắk Lắk cho biết.
Đơn vị đang tiếp tục đấu tranh làm rõ vụ việc hung thủ Lê Văn Thiện, 36 tuổi.
Quê ở huyện Quỳnh Lưu, tỉnh Nghệ An, dùng dao, súng truy sát người phụ nữ trên địa bàn.
Theo lời khai ban đầu của đối tượng Lê Văn Thiện, năm 2017, anh ta vào Đắk Lắk sống lang thang.
Sau đó đến ở nhờ nhà một người quen tại xã Ea Tiêu, gần nhà nạn nhân NTBH.
Quá trình sinh sống tại nhà người quen, giữa Thiện và bà Hát có xảy ra mâu thuẫn.
Từ đó, kẻ này nung nấu ý định giết bà Hát để trả thù.
Đến ngày 30 tháng 1 năm 2023, Thiện đã cầm hai con dao xông vào nhà bà Hát.
Sau đó chém bà Hát và người em trọng thương rồi bỏ trốn.
Vì vậy, Công an huyện Cư Kuin đã ra quyết định khởi tố bị can, quyết định truy nã trên toàn quốc.
Sau thời gian dài bỏ trốn, Thiện tiếp tục nghĩ về việc trả thù bà Hát.
Nên đã mua một khẩu súng cùng 11 viên đạn của một người Campuchia tại khu vực biên giới với giá 6,5 triệu đồng.
Đến ngày 11 tháng 1 năm 2024, từ Campuchia, Thiện quay về tìm đến nhà bà Hát.
Rồi dùng súng bắn hai phát về phía bà này.
Rất may, bà Hát phát hiện kịp thời, quay người bỏ chạy nên viên đạn không trúng.
Lúc này, Thiện đuổi theo quyết truy sát đến cùng thì bà Hát chạy vào nhà, khóa trái cửa phòng nên không vào được.
Sau khi sát hại bà Hát không thành, Thiện tiếp tục bỏ trốn đến nhiều tỉnh thành trong nước và Campuchia.
Với quyết tâm truy xét đến cùng để đưa hung thủ về quy án.
Đến ngày 10 tháng 3, khi Thiện xuất hiện tại một lán trại của người dân ở xã Tân Thành, huyện Crono, tỉnh Đắk Nông.
Công an huyện Cư Kuin phối hợp với phòng cảnh sát hình sự công an tỉnh Đắk Lắk tổ chức lực lượng vây bắt.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, khoảng 20 giờ cùng ngày, tổ công an đã ập vào khống chế, bắt giữ thành công Thiện.
Đảm bảo an toàn tuyệt đối cho lực lượng phá án cũng như người dân.
Tại hiện trường, lực lượng công an thu giữ một khẩu súng, 5 viên đạn và hai cây dao rựa.
Liên quan đến những lần bị truy sát, theo chị H, trong lần đầu tiên vào tháng 1 2023.
Không chỉ có bản thân chị mà em trai chị chứng kiến sự việc vào can ngăn cũng bị đối tượng Thiện chém gây thương tích ở bàn tay.
Còn chị H thì bị chém nhiều nhát trúng người vào vùng đầu.
Sau sự việc, chị Hát và người em trai phải nhập viện, phải khâu hàng chục mũi.
Chị Hát tố cáo hành vi của Thiện tới cơ quan công an.
Lần thứ hai, sự việc xảy ra vào ngày 11 tháng 1, chị đang ở nhà, đối tượng Thiện đột nhiên xuất hiện và có dùng súng để bắn chị.
Hoảng hốt, chị Hát vội chạy vào phòng ngủ đóng kín cửa.
Quá trình chạy, chị bị đối tượng bắn hai phát đạn.
Nhưng trượt qua vai.
Lo lắng bị Thiện trả thù, chị Hát ngoài trình báo cơ quan công an.
Còn đăng tải lên mạng xã hội cầu cứu, nhờ cộng đồng giúp đỡ, khi phát hiện đối tượng nhanh chóng báo cho công an.
Hội Liên hiệp Phụ nữ tỉnh Đắk Lắk cũng vào cuộc, phối hợp cùng cơ quan chức năng huyện Cư Kuin.
Nhằm bảo vệ an toàn cho chị Hát và gia đình trong thời gian công an truy bắt đối tượng.
Hiện vụ việc đang được cơ quan công an điều tra làm rõ.